Tại Hà Nội, Ban chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và thành phố Hà Nội đã trọng thể tổ chức lễ kỷ niệm.
Mươi năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong diễn văn tại lễ kỷ niệm, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng khẳng định.
Mỗi thắng lợi và mỗi bước đi lên của cách mạng Việt Nam đều gắn liền với công lao to lớn.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh, sự soi đường dẫn dắt của tư tưởng Hồ Chí Minh.
Trong sự nghiệp đổi mới, trước bao diễn biến phức tạp của tình hình thế giới.
Với những khó khăn ở trong nước, Đảng ta kiên định chủ nghĩa Mác Lênin.
Tư tưởng Hồ Chí Minh, vận dụng và phát triển sáng tạo vào thực tiễn đất nước.
Và đã đạt được những thành tiệu to lớn có ý nghĩa lịch sử.
Tham dự lễ kỷ niệm còn có các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Trương Tấn Sang, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng.
Cùng dự còn có các ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đại diện các ban, bộ, ngành.
Đoàn thể chính trị xã hội trung ương, trưởng các cơ quan ngoại giao, tổ chức quốc tế.
Tại Hà Nội và đại diện các tầng lớp nhân dân thủ đô.
Đọc diễn văn tại lễ kỷ niệm, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nêu rõ.
Dân tộc ta, nhân dân ta, non sông đất nước ta đã sinh ra Hồ Chủ tịch.
Người anh hùng dân tộc vĩ đại và chính người đã làm rạng rỡ dân tộc ta.
Nhân dân ta, non sông đất nước ta.
Cuộc đời 79 mùa xuân của Chủ tịch Hồ Chí Minh là biểu tượng cao đẹp nhất.
Của chủ nghĩa yêu nước và chủ nghĩa anh hùng cách mạng Việt Nam.
Người là kết tinh dạng người của đạo đức, trí tuệ.
Khí phách, lương chi của dân tộc và thời đại.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã hiến dâng trọn đời mình cho sự nghiệp cách mạng vẻ vang.
Của Đảng ta, dân tộc ta, nhân dân ta và bạn bè quốc tế.
Tên tuổi và sự nghiệp của người còn mãi với non sông đất nước ta.
Sống mãi trong lòng dân tộc ta và trong trái tim nhân loại.
Người để lại cho Đảng ta, nhân dân ta, các thế hệ hôm nay và mai sau.
Một di sản tư tưởng vô cùng quý báu, một tấm gương đạo đức và phong cách.
Lối sống hết sức sáng ngời.
Vận dụng sáng tạo chủ nghĩa Mark Lenin vào thực tiễn Việt Nam.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã vạch ra con đường cách mạng sáng tạo.
Phù hợp với đặc thù của thực tiễn cách mạng Việt Nam.
Độc lập dân tộc gắn liền với chủ nghĩa xã hội.
Giải phóng dân tộc gắn liền với giải phóng giai cấp, giải phóng con người.
Người chỉ rõ, sau khi giành được độc lập, cách mạng.
Phải phát triển thành cách mạng xã hội chủ nghĩa thì mới giành được thắng lợi hoàn toàn.
Vì có tiến lên chủ nghĩa xã hội thì nhân dân mình mỗi ngày một no ấm thêm.
Tổ quốc mỗi ngày một giàu mạnh thêm.
Xuất phát từ điều kiện lịch sử của Việt Nam.
Chủ tịch Hồ Chí Minh chỉ rõ Việt Nam cần phải trải qua thời kỳ quá độ.
Từ một nước nông nghiệp lạc hậu lên chủ nghĩa xã hội, bỏ qua chế độ tư bản chủ nghĩa.
Đây là một sự nghiệp mới mẻ, chưa từng có trong tiền lệ lịch sử.
Sẽ có vô vàn khó khăn, phức tạp phải vượt qua.
Quá độ lên chủ nghĩa xã hội ở nước ta phải làm dần dần.
Từng bước, không chủ quan nóng vội.
Phải biết tham khảo, học hỏi kinh nghiệm của các nước trên thế giới.
Tìm tòi, nghiên cứu, tổng kết thực tiễn.
Tìm ra cách thức bước đi của thời kỳ quá độ.
Và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở nước ta.
Phải luôn xuất phát từ điều kiện thực tiễn của đất nước.
Tôn trọng quy luật khách quan, tránh giáo điều, dập khuôn, máy móc.
Để giành thắng lợi trong sự nghiệp cách mạng xã hội chủ nghĩa.
Xây dựng xã hội mới, Chủ tịch Hồ Chí Minh chỉ rõ.
Đảng ta phải dựa vào lực lượng toàn dân, tổ chức, động viên.
Phát huy được sức mạnh vĩ đại của toàn dân.
Ý Đảng, lòng dân là cội nguồn của sức mạnh đoàn kết.
Là nhân tố quyết định mọi thắng lợi của sự nghiệp cách mạng.
Phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc là một tư tưởng lớn.
Mang tầm chiến lược trong hệ thống tư tưởng Hồ Chí Minh.
Là người sáng lập và rèn luyện Đảng ta.
Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn dành sự quan tâm đặc biệt đến công tác xây dựng Đảng.
Để Đảng ta thực sự trong sạch vững mạnh.
Thật sự là một đảng cách mạng chân chính.
Là đạo đức, là văn minh.
Trên tinh thần phát huy dân chủ.
Nghiêm túc thực hiện tự phê bình và phê bình.
Giữ vững kỷ luật kỷ cương.
Tăng cường mối liên hệ gắn bó máu thịt giữa Đảng với nhân dân.
Thường xuyên chỉnh đốn, nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của Đảng.
Kiên quyết đấu tranh chống mọi biểu hiện của chủ nghĩa cá nhân.
Công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Phải gắn với xây dựng nhà nước của nhân dân, do dân và vì dân.
Xây dựng nền dân chủ xã hội chủ nghĩa.
Người chỉ rõ, nước ta là nước dân chủ.
Bao nhiêu lợi ích đều vì dân.
Bao nhiêu quyền hạn đều ở nơi dân.
Dân chủ là của quý báu nhất trên đời của dân.
Thực hành dân chủ rộng rãi là chiếc chìa khóa vạn năng.
Để giải quyết mọi nhiệm vụ, vượt qua.
Khó khăn, phải lắng nghe tiếng nói của nhân dân.
Lấy dân làm gốc, đem tài dân, sức dân mà làm lợi cho dân.
Chia sẻ những cảm xúc đặc biệt sâu sắc về vị lãnh tụ kính yêu của dân tộc.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chỉ rõ.
Hồ Chí Minh là tấm gương sáng ngời, mẫu mực về đạo đức cách mạng.
Người là biểu tượng về ý chí, nghị lực và sự phấn đấu nỗ lực không mệt mỏi.
Để vượt qua mọi khó khăn thử thách.
Người luôn nêu gương sáng.
Về tính kiên định, bản lĩnh, lòng trung thành tuyệt đối với mục tiêu, lý tưởng cách mạng.
Tấm gương gần dân, tin dân, yêu thương quý trọng nhân dân.
Hết lòng hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Cần, kiệm, liêm chính, trí công vô tư.
Đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh là sự thống nhất giữa tư tưởng và hành động.
Giữa lời nói và việc làm đã trở thành lẽ sống tự nhiên.
Mỗi cán bộ đảng viên và nhân dân ta đều tìm thấy trong những lời dạy của Người.
Và từ tấm gương đạo đức cao đẹp của Người, từ phong cách Hồ Chí Minh.
Những chuẩn mực cần học tập, tu dưỡng, rèn luyện.
Để mỗi ngày càng trở nên hoàn thiện hơn, vươn tới những giá trị văn hóa chân, thiện, mỹ trong cuộc sống.
Như vậy là có hai cái mảng rất lớn là tư tưởng Hồ Chí Minh. Thứ hai.
Đạo đức, phong cách, lối sống Hồ Chí Minh.
Tôi xin khái quát hai cái mảng lớn, vừa có tính lý luận, vừa có tính thực tiễn.
Thưa đồng bào, đồng chí, mỗi thắng lợi và mỗi bước đi lên của cách mạng Việt Nam.
Đều gắn liền với công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh, sự soi đường dẫn dắt của tư tưởng Hồ Chí Minh.
Trong sự nghiệp đổi mới, trước bao điều diễn biến phức tạp của tình hình thế giới, với những khó khăn ở trong nước.
Đảng ta đã kiên định chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, vận dụng và phát triển sáng tạo vào thực tiễn đất nước ta.
Và đã đạt được những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử.
Thành tựu của 35 năm đổi mới đã khẳng định đường lối đổi mới của Đảng dựa trên nền tảng chủ nghĩa Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh.
Là hoàn toàn đúng đắn và sáng tạo, phù hợp với thực tiễn Việt Nam và xu thế phát triển của thế giới.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng nhấn mạnh, càng phấn khởi tự hào, chúng ta càng tuyệt đối không chủ quan, thỏa mãn với những kết quả thành tích đã đạt được.
Đất nước ta vẫn đang đứng trước nhiều khó khăn thách thức.
Trong lãnh đạo, quản lý, trong tổ chức thực hiện, chúng ta vẫn còn không ít những hạn chế, yếu kém.
Vẫn còn những vấn đề chưa được giải quyết triệt.
Những điểm nghẽn chưa được tháo gỡ, trong khi những yêu cầu, nhiệm vụ mới, thách thức và mâu thuẫn mới, những vấn đề lớn phức tạp tiếp tục phát sinh.
Làm theo chỉ dẫn của Bác về nâng cao đạo đức cách mạng, quét sạch chủ nghĩa cá nhân, chúng ta cần kiên quyết, kiên trì và tích cực làm trong sạch đội ngũ của Đảng.
Ngăn chặn và đẩy lùi tệ tham nhũng, sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống của cán bộ.
Đảng viên, tình trạng tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ, tiếp tục đưa việc đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Trở thành sinh hoạt chính trị thường xuyên, trở thành một nhu cầu văn hóa trong Đảng, trong dân.
Mỗi cán bộ đảng viên cần nghiêm túc thực hiện trách nhiệm nêu gương.
Người có chức vụ càng cao, cương vị càng lớn.
Nhất là người đứng đầu các cơ quan đơn vị trong Đảng và trong bộ máy chính quyền lại càng phải gương mẫu trong tu dưỡng.
Rèn luyện phẩm chất đạo đức, lối sống, phong cách, tác phong, lề lối công tác để quần chúng nhân dân noi theo.
Như lời Bác Hồ đã dạy, một tấm gương sống còn có giá trị hơn 100 bài diễn văn tuyên truyền.
Kỷ niệm 130 năm ngày sinh của Chủ tịch.
Hồ Chí Minh vĩ đại đúng vào thời điểm có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Tình hình quốc tế và trong nước có nhiều thời cơ thuận lợi, nhưng cũng có không ít khó khăn.
Thách thức đan sen, đòi hỏi toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta cần đoàn kết, phấn đấu với quyết tâm cao và nỗ lực lớn.
Năng động, sáng tạo hơn nữa để hoàn thành thật tốt những mục tiêu, nhiệm vụ đã đặt ra.
Trong bầu trời không gì quý bằng nhân dân.
Trong thế giới không gì mạnh bằng lực lượng đoàn kết của nhân dân.
Đây là bài học sâu sắc có ý nghĩa cực kỳ quan trọng khi đất nước ta đang ở bước ngoặt có tính lịch sử.
Cần huy động những nguồn lực vật chất và tinh thần to lớn để tiếp tục bứt phá vươn lên.
Thời gian qua, trong vô vàn khó khăn của dịch bệnh, thiên tai, chúng ta cũng đã nhận thức sâu sắc.
Được bản chất tốt đẹp của chế độ ta, của hệ thống chính trị nước ta, sức mạnh của truyền thống yêu nước.
Của ý chí đoàn kết thống nhất hành động của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta được thế giới ghi nhận và đánh giá cao.
Đồng thời chủ động, nhạy bén, nắm bắt thời cơ, phấn đấu hoàn thành ở mức cao nhất các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của năm 2019.
Từ đó góp phần hoàn thành tốt đẹp các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của nhiệm kỳ khóa 12 và giai đoạn.
Chuẩn bị và tổ chức thật tốt Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Thưa đồng bào, đồng chí, tiếp tục đi theo con đường cách mạng vẻ vang mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta, nhân dân ta.
Đã vạch ra. Toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta nguyện kế tục trung thành và xuất sắc sự nghiệp vĩ đại của Người.
Kiên quyết kiên trì đấu tranh bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc, xây dựng đất nước Việt Nam.
Dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh, vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội để đất nước ta.
Ngày càng đàng hoàng hơn, to đẹp hơn như Bác Hồ kính yêu hằng mong muốn.
Đảng Cộng sản Việt Nam quang vinh muôn năm.
Nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.

Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại sống mãi trong sự nghiệp của chúng ta.